Ấn Độ và Mỹ đã ký một tuyên bố chung bày tỏ ủng hộ khoảng dừng nhân đạo trong cuộc xung đột Hamas-Israel.
Và nhằm ngăn xung đột lan rộng ở Trung Đông, tuyên bố kêu gọi Hamas thả những người bị bắt làm con tin.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Ngoại trưởng và Bộ trưởng Quốc phòng của Ấn Độ cùng với Ngoại trưởng và Bộ trưởng Quốc phòng của Mỹ.
Tham dự đối thoại cấp bộ trưởng Ấn Mỹ 2+2 vào ngày 10 tháng 11 tại thủ đô New Delhi.
Các bộ trưởng cũng đã cam kết tiếp tục phối hợp với các đối tác trong khu vực về hỗ trợ nhân đạo.
Nhằm đáp ứng nhu cầu cấp thiết của người dân Palestine ở dải Gaza.
Họ bày tỏ ủng hộ thực hiện khoảng dừng nhân đạo vì lý do nhân đạo và cam kết tiếp tục phối hợp ngoại giao chặt chẽ.
Trong đó với cả các đối tác quan trọng trong khu vực để ngăn xung đột lan rộng.
Duy trì sự ổn định ở Trung Đông và nỗ lực hướng tới một giải pháp chính trị và hòa bình lâu dài.
Trong khi đó, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas cho biết chính quyền Palestine có thể đóng một vai trò.
Trong việc quản lý dải Gaza với điều kiện là có một giải pháp chính trị toàn diện.
Trong đó tính cả khu vực bờ Tây bị chiếm đóng.
Ông Abbas cũng nhấn mạnh rằng cần phải tổ chức một hội nghị hòa bình quốc tế.
Để vạch ra các mốc thời gian cụ thể được cộng đồng quốc tế hỗ trợ.
Về phía Israel, Thủ tướng Benjamin Netanyahu cùng ngày 10 tháng 11 tuyên bố.
Quân đội Israel sẽ nắm quyền kiểm soát dải Gaza sau khi xung đột Hamas-Israel kết thúc.
Trong đó có cả việc phi quân sự hóa hoàn toàn vùng lãnh thổ này.